Cũng tại tỉnh Đồng Nai, thực hiện quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh về thiết lập vùng cách ly y tế.
Tại bốn xã của huyện Thống Nhất, bao gồm xã Gia Kiệm, xã Gia Tân 1, 2 và 3.
Theo ghi nhận trong những ngày đầu thực hiện cách ly toàn xã hội, phần lớn người dân bốn xã đều đồng lòng.
Thực hiện nghiêm túc nhằm ngăn chặn dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là chốt phong tỏa được đặt tại tuyến đường chính của ấp Tây Kim, xã Gia Kiệm.
Cũng là tuyến đường liên xã Gia Kiệm Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Thực hiện quyết định và thiết lập vùng cách ly ngay trong đêm.
Từ chiều ngày 30 tháng 6, xã Gia Kiệm đã triển khai lập chốt phong tỏa.
Trên tất cả các tuyến đường của xã nối với quốc lộ 20 hoặc nối với các địa phương khác trong và ngoài huyện.
Theo ghi nhận của phóng viên, có rất nhiều người dân tại các chốt phong tỏa có nhu cầu đi ra ngoài.
Nhưng khi được các lực lượng làm công tác chốt chặn động viên giải thích.
Người dân đã hiểu được chủ trương và chấp hành quay về.
Hợp nào thật sự cần thiết mới được ra ngoài. Để tạo thuận lợi cho người dân, các xã đã triển khai phát các thẻ ra vào cho người dân theo ngày chẵn và ngày lẻ.
Mỗi hộ dân chỉ được một người cầm thẻ đi lại. Chúng tôi phải giải thích tùy theo cái nguyên nhân của họ đi, cần thiết hay không cần thiết nữa. Chứ không phải là chúng ta muốn là muốn ra là ra, mà muốn vô vô, họ nói như thế nào chúng ta phải từ từ suy xét lại rồi chúng ta có được cho phép họ ra hay không nữa. Những trường hợp mà họ ra là có cái việc.
Khẩn cấp là má em đây có giấy của trên bệnh viện mang về thì lúc đó ra được. Chứ rồi còn những người ở trong rẫy ra chúng tôi không cho phép ra vì có nhiều, rất nhiều chốt chặn chứ không phải là không. Ở trong cho ra, ở ngoài thì không cho ra thì cũng vậy thôi. Theo ghi nhận của phóng viên, dọc tuyến đường quốc lộ 20 thuộc địa bàn 4 xã nằm trong khu vực cách ly.
Người dân đã chấp hành tốt việc cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó biện pháp để các hộ dân đưa ra là đóng cửa hạn chế giao tiếp với bên ngoài, ngừng kinh doanh buôn bán.
Riêng các hộ dân buôn bán các mặt hàng là nhu yếu phẩm cần.
Thiết thì vẫn được phép hoạt động nhưng phải thực hiện việc phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc thiết lập vùng cách ly y tế tại bốn xã Gia Kiệm.
Gia Tân 1, 2 và 3 của huyện Thống Nhất.
Tổng số hộ dân nằm trong vùng cách ly là gần 19 hộ dân với gần 76 nhân khẩu.
Vùng cách ly y tế 4 xã trên được giới hạn bởi 15 chốt cách ly theo đường địa giới hành chính.
Giáp ranh với các xã khác.
thời gian cách ly y tế hai mươi một ngày kể từ mười hai h ngày ba mươi tháng sáu